Quá sức, người dân cạn lực thì những giáo viên, nhân viên ngân hàng, sinh viên đã sắn tay kết thành đội thiện nguyện tới tận nhà, bó từng thi hài, miệt mài thực hiện nghĩa cử mai táng không đồng.
Đợt dịch COVID-19 lần thứ tư với biến chủng Delta đã đưa ngành y tế vào những tháng ngày chưa từng có trong lịch sử.
Đến nay, 50 trên 63 tỉnh thành đã ghi nhận các ca tử vong do COVID-19.
Trong đó, các tỉnh thành phía Nam, nhất là thành phố Hồ Chí Minh chịu ảnh hưởng nặng nhất với hơn 17.000 trường hợp tử vong, chiếm 74% tổng số ca tử vong trên cả nước.
Ngày đỉnh điểm, thành phố này ghi nhận 340 người tử vong do COVID-19.
Đêm ngày 28 tháng 8, những cơn mưa nối tiếp nhau khiến cho chuyến xe mai táng chưa kịp xuất phát đã vương vãi sình lầy.
Bảy người đàn ông, trong đó người đã có gia đình, người mới đang là sinh viên và bốn cô gái trẻ chưa chồng.
Cùng nhau mang vác đồ bảo hộ, cồn khử khuẩn, găng tay và vàng mã để phục vụ mai táng ra xe.
Họ chuẩn bị cho ca trực với 11 thi thể phải mang đi mai táng trong một đêm.
Những ngày đỉnh dịch, các đội mai táng thiện nguyện thay quan tài gỗ công nghiệp bằng túi đựng tử thi.
Họ đặt cho cái túi ấy cái tên ít chua xót hơn là túi ngủ.
Lý do sử dụng túi ngủ là do những người mất thường là người nghèo, thuê trọ, lang thang hoặc sống ở chung cư cũ.
Lối đi chật hẹp.
Di chuyển qua nhiều khúc quanh nên nếu mang quan tài thì không lọt.
Đội mai táng không đồng có hơn 100 thành viên, chia làm 4 đội, làm 4 ca liên tiếp trong ngày.
Trung bình mỗi ngày một đội đi khoảng 6 ca.
Tuy nhiên có những ngày phát sinh thì phải đi nhiều hơn, gần 10 ca.
Phạm Huyền Nhi, 20 tuổi, quận 4, sau khi ba mẹ, ông bà ngoại và nhiều người thân trong gia đình mất vì Covid-19.
Đã quyết định tham gia đội mai táng không đồng.
Công việc của Nhi mỗi ngày là chuẩn bị nhang đèn, khăn tang, đồ bảo hộ.
Để các đội sẵn sàng đi ca.
Chưa đầy một tháng em đã mất 8 người thân.
Em mồ côi rồi.
Em gọi điện xin tham gia vào đội mai táng không đồng để chung tay giúp đỡ mọi người.
Những giọt nước mắt nghẹn ngào rơi trên gò má của Nhi.
Ca đầu tiên trong đêm ngày 28 tháng 8 là một ca nằm ngoài danh sách.
Người mất là ông Nguyễn Văn N ở cùng gia đình trong phòng trọ.
Khi ông mất, phòng trọ không cho mang xác về.
Ngay lúc ấy, em Nguyễn Thị Bích Ngọc, 31 tuổi, con gái của ông N.
Đã liên hệ với nhóm mai táng không đồng nhờ đưa xác ba đi.
Khoảng 23 giờ, thi thể ông N được đưa ra khỏi nhà tang lễ Bệnh viện Nguyễn Tri Phương, quận 5.
Sau khi thi thể của ông được đưa lên xe, người con gái vẫn quỳ mãi dưới mưa trong tiếng khóc nấc nghẹn ngào.
Con không thấy mặt ba rồi, ba ơi.
Tiếng khóc nỉ non trong mưa như xé lòng những thành viên đội mai táng.
Quỳ dưới mưa khóc thương cha, Nguyễn Thị Bích Ngọc gần như kiệt sức.
Nước mưa chảy từng giọt từ tóc xuống má, hòa với nước mắt.
Em chia sẻ, em nghe tin ba mất lúc 9 giờ sáng.
Lúc đầu em tính xin đưa về nhà trọ, nhưng nhà trọ không đồng ý.
Tới tối bệnh viện cũng thông báo xác ba không được để qua đêm.
Không biết được ba ở đâu, em gọi lên nhóm mai táng không đồng, may được tiếp nhận ngay.
Nhờ vậy ba được đưa đi.
Mỗi khi đến đón một nạn nhân mất vì Covid-19, đội tình nguyện viên thường đốt nhang, làm lễ tại gia đình nạn nhân, sau đó mới tiến hành các thủ tục mai táng.
Sau khi nhận được xác, thành viên đội mai táng vái lạy thay gia đình người đã khuất như lời tiễn biệt cuối cùng.
Những nén nhang, nải chuối, sấp vàng mã, dù sơ sài và ít ỏi, nhưng phần nào cũng đã giúp người thân của những người đã mất được an ủi.
Một người đàn ông ở tầng 2 tại một trung cư cũ ở trên đường Mạc Thiên Tích.
quận 5, mất do Covid-19, được gia đình tiễn đưa trong lặng lẽ.
Trước khi đội mai táng có mặt, gia đình đã để cụ ông nằm nguyên trên giường trong căn phòng nhỏ, đắp chiếc chăn mỏng như đang ngủ ngon giấc.
Chiếc chăn có họa tiết hoa tím trắng ngày thường cụ ông vẫn đắp.
Túi ni lông, vải trắng, khăn tang được chuẩn bị sẵn sàng.
Tình nguyện viên mang theo một đôi găng tay, một đôi vớ chân màu trắng để đeo cho nạn nhân.
Vì các quy định giãn cách, gia đình không thể ra ngoài để tự mua đồ mới.
Mặc cho người đã khuất.
Sáu thanh niên lực lưỡng trong đội mai táng khiêng thi thể, nép mình lách qua từng khung cửa hẹp, từng bước một đi xuống cầu thang.
Một thành viên trong đội mai táng theo sau đeo bình phun khử khuẩn, bậc cầu thang ướt sũng nồng nặc mùi cồn.
Ngôi nhà có cụ bà 73 tuổi mất vì Covid-19 nằm bên trong căn nhà ngay cạnh đồng cỏ ở huyện Bình Chánh.
Lau sậy cao trên đầu gối khiến không gian tang thương càng trở nên lạnh lẽo.
Cụ bà nằm một mình trên tấm nệm mỏng đặt dưới nền nhà trên lầu 2 như đang say ngủ.
Ngay trong nhà mình, nhưng chỉ có duy nhất người con trai lo toan mọi việc giúp đội mai táng.
Tình nguyện viên đeo cho cụ bà một đôi vớ trắng, cuốn tấm ga giường và đặt bà vào chiếc túi ngủ.
Cạnh cầu thang, nơi thi thể di chuyển ngang qua là cụ ông nằm liệt giường vì bị bệnh.
Thấy đông người mặc đồ trắng kín mít, ông ú ớ ngơ ngác như muốn hỏi điều gì.
Thi thể bà đã được đưa ra xe.
Qua đám cỏ lau ướt sũng, trong tiếng ếch ương, ếch nhái yếu ớt, thay tiếng khèn nhạc tiễn đưa.
Giây phút tiễn biệt người thân trong đại dịch chóng vánh, nỗi đau đột ngột khi người thân ra đi khiến những người ở lại không thể nào nguôi ngoai.
Thấm đẫm cả lít cồn khử khuẩn trên người mỗi tình nguyện viên hàng đêm.
Trời mưa, mấy tình nguyện viên thường xuyên tìm đến từng địa chỉ đón thi thể của người qua đời vì Covid-19.
Họ ngâm mình trong cồn khử khuẩn, ướt sũng quần áo và ủ mình trong những bộ đồ bảo hộ kín mít suốt đêm.
Hòa với những giọt mồ hôi mệt nhọc, mỗi đêm là những giọt nước mắt của các thành viên đội tình nguyện khi chứng kiến cái chết bi thương của nạn nhân.
Trước khi tẩm liệm, đội mai táng phải trang bị bảo hộ thật kỹ với bộ đồ bảo hộ cấp 4, mặt nạ chống độc, đeo thêm 2-3 lớp găng tay y tế.
Sau khi hoàn tất các thủ tục, người mất đã được đưa lên xe.
Họ chọn một góc để trút bỏ bộ đồ bảo hộ.
Sau cùng họ xoay người 360 độ để xịt cồn khử khuẩn rồi lên xe đi ca tiếp theo.
Hơn 3 giờ sáng, quốc lộ 1A những ngày thực hiện chỉ thị 16 không có một bóng người.
Chiếc xe 16 chỗ chở thi thể lao nhanh trên đường vắng.
Tiếng còi xe cứu thương kêu inh ỏi, hòa quyện vào lời bài hát của các tình nguyện viên.
Nếu chỉ còn một ngày để sống, xin cho tôi đi giữa hừng đông.
Quý vị thân mến, Covid-19 đã lấy đi tính mạng của hơn 23.000 người Việt.
Không thể đong đếm nổi nỗi đau của người ở lại.
Mỗi người vẫn phải mạnh mẽ bước tiếp, cùng vết sẹo không bao giờ lành với cả nhân loại.
Covid-19 dù có tàn nhẫn đến đâu cũng nên để lại cho Tùng.
Một cậu học trò lớp 9 trường trung học cơ sở ở quận 10 thành phố Hồ Chí Minh bố hoặc mẹ.
Nhưng tàn nhẫn thay, cậu bé đã mất đi cả bố lẫn mẹ trong đại dịch.
Đầu mùa hè năm nay, chỉ cách đây vài tháng, cậu học trò lớp 9 Lê Đức Tùng, tên nhân vật đã được thay đổi.
Học sinh của một trường trung học cơ sở ở quận 10, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang sum vầy trong mái ấm gia đình.
Trong vòng tay của ba mẹ.
Tùng là con hiếm muộn, từ nhỏ được bố mẹ chăm chút cẩn thận, kỹ lưỡng.
Vậy mà chỉ trong chốc lát, khi dịch Covid-19 đợt 4 bùng phát ập xuống mái ấm gia đình.
Ba mẹ và cậu học trò đều mắc COVID-19.
Rồi chỉ sau một vài ngày vào viện.
Điều trị, mẹ Tùng qua đời.
Tùng không kịp gặp mẹ lần cuối.
Vài hôm sau thì chính Tùng là người đã tắm rửa cho bố trước khi khâm liệm.
Bố mẹ Tùng nằm trong danh sách hơn 23.000 người mất vì Covid-19.
Còn Tùng là một trong số hơn 2.500 đứa trẻ thành trẻ mồ côi vì dịch bệnh tàn khốc này.
Mất một người trụ cột trong gia đình đã là điều khủng khiếp, Tùng mất cả hai.
Em chuyển đến sống ở nhà cậu mợ trong sự hụt hẫng trống trải.
Trước mất mát quá lớn, em bị sốc với nhiều bất ổn.
Nhiều đêm mất ngủ, gào thét, ăn uống cầm hơi, thậm chí đòi tự tử.
Người thân phải đưa em đi điều trị tâm lý.
Thời gian đầu, Tùng không cho mọi người lập bàn thờ cho bố mẹ.
Vì không muốn tin hai người thân yêu nhất đã đi xa.
Việc chấp nhận sự thật với Tùng quá khó khăn.
Đến nỗi em từng ước Covid-19 có nhẫn tâm đến mấy cũng nên để lại cho em bố hoặc mẹ.
Đến nay đã hơn 120 ngày mất mẹ cha.
Tùng vẫn từng bước thích nghi với cuộc đời mới chưa từng có trong hình dung.
Nhận được nhiều lời động viên của người thân, thầy cô, bạn bè.
Hãy mạnh mẽ học thật tốt, sống thật tốt để ở thế giới bên kia bố mẹ vui lòng.
Nhưng với Tùng, dù sao đó cũng chỉ là sự an ủi, vỗ về trước mắt.
Còn mỗi ngày trôi qua với em vẫn rất nặng nề đau khổ, chới với.
Em không biết đến lúc nào mình mới có thể chấp nhận cuộc sống hiện tại.
Em muốn quay trở lại thời gian để làm mọi cách giữ bố mẹ lại.
Mới có mấy tháng thôi mà.
Cậu học trò nghẹn ngào.
Thưa quý vị, những nỗi đau đó không còn của riêng ai, của riêng người nào.
Mà là của cả dân tộc.
Để cho nỗi đau không lặp lại với mỗi chúng ta.
Thì chúng ta hãy tự ý thức, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Chung tay đẩy lùi dịch COVID-19.
những thông tin về tình hình dịch covid mười chín sẽ luôn được chúng tôi cập nhật liên tục
Trong các bản tin và tin tức thời sự trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.